Ngày 26 tháng 12 năm 2013, Thường vụ Quân ủy Trung ương ra chỉ thị số 788 về việc phát động cuộc vận động.
Phát huy truyền thống, cống hiến tài năng, xứng danh bộ đội Cụ Hồ.
Hưởng ứng tích cực cuộc vận động này và phát huy tinh thần cần cù, sáng tạo, các cơ quan đơn vị trong quân khu 9.
Đã có nhiều sáng kiến, cải tiến kỹ thuật, mô hình mới, cách làm hay, được áp dụng và mang lại hiệu quả thiết thực.
Trong đó có Lữ đoàn Công binh 25 quân khu 9.
Đây là buổi huấn luyện xử lý tình huống nhà cao tầng bị cháy.
Các nạn nhân ở tầng trên không thể xuống đất bằng cầu thang.
Mặt khác, trong lúc hoảng loạn, nếu xuống bằng thang dây cũng chưa bảo đảm an toàn cho nạn nhân.
Vì vậy, tiểu đoàn vượt sông 4 đã sáng kiến hệ thống cứu hộ, cứu nạn bằng cáng trượt để chuyển người bị nạn an toàn hơn.
Trong 3 năm qua thực hiện cái nhiệm vụ cứu hộ cứu nạn mà cấp trên giao thì ứng cái cáng trượt này vào trong diễn tập cũng như là hội thao.
Như là thao diễn cho quân khu và diễn tập của cấp trên giao thì được quân khu và thủ trưởng cấp trên đánh giá cao và có khen thưởng với đội ngũ đã sáng kiến ra cái cáng trượt này.
Qua 5 năm thực hiện cuộc vận động, Lữ đoàn Công binh 25 có gần 30 sáng kiến cải tiến kỹ thuật.
Được ứng dụng thực tiễn mang lại hiệu quả thiết thực trên các lĩnh vực huấn luyện, sẵn sàng chiến đấu, xây dựng công trình, cứu hộ, cứu nạn.
Tôi tạo ra là có thêm cái micro và cái loa âm ly.
Và USB để nghe nhạc, anh em có thể ca hát với nhau được.
Đặc biệt cái này nó có thể là dùng trong huấn luyện hữu tuyến điện.
Khi mà các anh em kéo dây ra xa, người cán bộ dân dạy đứng hô nhiều khi anh em không nghe.
Dùng cái loa này anh em có thể nghe.
Những cái sáng kiến này nó đã áp dụng vào cái thực tế rất hiệu quả.
Nó là giảm cái công sức bộ đội, tiết kiệm được cái thời gian, mang lại cái hiệu quả kinh tế thiết thực.
Trong cái quá trình mà các đồng chí này.
Được sáng kiến thì đơn vị là một là khen thưởng đột xuất.
Hai nữa là hỗ trợ cái kinh phí để cho các anh này nghiên cứu nhiều cái sáng kiến hơn nữa.
Cuộc vận động phát huy truyền thống, công hiến tài năng, xứng danh bộ đội Cụ Hồ.
Đã thực sự đi vào đời sống của cán bộ, chiến sĩ Lữ đoàn Công binh 25, Quân khu 9.
Đây là dịp để toàn đơn vị tiếp tục nỗ lực tạo ra nhiều sáng kiến mới.
Góp phần xây dựng đơn vị vững mạnh toàn diện và hoàn thành xuất sắc mọi nhiệm vụ được giao.
Xứng danh bộ đội cụ.